Còn tại Nghệ An, lực lượng Bộ đội Biên phòng Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn.
Vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Vào lúc 16 h ngày 24 tháng 12, tại khu vực mốc quốc giới 404 thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Mường Ải.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An và công an huyện Kỳ Sơn đã bắt quả tang đối tượng Pịa Xốm Mạ Ni Vông.
Chú tại tỉnh Siêng Khoảng, Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 16 gói màu xanh và 4 gói màu hồng, khoảng 4 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Lấy tiền công là 2.000 kíp Lào, khi đến địa điểm trên thì đã bị phát hiện bắt giữ.